Cùng ngày, Trung tá Lưu Quang Trung, Phó đội trưởng đội Cảnh sát giao thông đường bộ số 9 thuộc Phòng Cảnh sát giao thông Công an thành phố Hà Nội cũng tới thắp hương thăm hỏi, trao cho gia đình số tiền hỗ trợ của tập thể đội Cảnh sát giao thông đường bộ số 9.
Thay mặt gia đình, anh Phùng Giang Sơn, tức là chồng của chị H, cảm ơn sự quan tâm của Ủy ban An toàn Giao thông Quốc gia, Ban An toàn Giao thông thành phố Hà Nội cùng chính quyền địa phương đã đến thăm hỏi động viên gia đình. Anh Sơn khóc nấc. Qua bao nhiêu sóng gió, nhầm con những 7 năm trời, vậy mà đoàn tụ chưa lâu, ba mẹ con bất ngờ bỏ đi. Giờ này em tay trắng. Được biết, bé Phùng Anh Ca mới
Anh Sơn và chị H cách đây 4 năm. Trước đó, bé Ca từng bị trao nhầm sau khi sinh tại bệnh viện.
Khoa huyện Ba Vì. Mãi đến khi bé trai 6 tuổi mới có cơ hội trở về trong vòng tay yêu thương của cha mẹ. Anh trai của anh Sơn chia sẻ, chiều qua gia đình nhận được thông tin có người bị tai nạn qua điện thoại, cũng chỉ nghĩ là ba mẹ con bị thương thôi.
Người bác thì nghẹn ngào kể lại, khi người nhà tới hiện trường mới biết cả ba mẹ con đã qua đời.
Những nhân chứng ở đó cho hay, ba mẹ con chỉ dừng chờ đèn đỏ thì bị xe hổ vồ lao tới cuốn vào gầm. Còn xót xa nào hơn.
Năm 2018, anh Phùng Giang Sơn gửi đơn kiện Bệnh viện Đa khoa Ba Vì lên cơ quan chức năng về việc bị trao nhầm con sau sinh.
Trong đơn, anh Sơn trình bày.
Ngày 1 tháng 11 năm 2011, chị H sinh con trai tại khoa sản Bệnh viện Đa khoa huyện Ba Vì.
Khi được giao con, vợ chồng anh nghi ngờ nhầm tã lót của trẻ nên có hỏi lại bác sĩ đỡ đẻ, nhưng được khẳng định là không nhầm.
Sau khi xuất viện, gia đình của anh Sơn nuôi dưỡng cháu Phùng Thanh Hắc, nhưng càng lớn, đứa trẻ có nhiều điểm và nét không giống với đôi vợ chồng.
Nghi ngờ, anh Sơn đưa con đi xét nghiệm DNA tại Viện Khoa học Hình sự Bộ Công an và cho kết quả không cùng huyết thống với vợ chồng anh.
Đến tháng 5 năm 2018, Viện Khoa học Hình sự xác nhận cháu Phùng Thanh Hắc không phải con của anh Sơn.
Bé trai được xác định cùng huyết thống với chị Vũ Thị Hương, trú tại Phú Sơn, Ba Vì, Hà Nội.
Cháu Đoàn Nhật M, chị Hương đang nuôi là cùng huyết thống với anh Sơn và chị H.
Ngày 19 tháng 7 năm 2018, hai đứa trẻ bị trao nhầm chính thức được trở về trong vòng tay của gia đình ruột thịt.
Bé Đoàn Nhật M được đổi tên thành Phùng Anh Ca, còn bé M vẫn giữ nguyên tên.
Chỉ đổi họ thành Đoàn Hải M.
Theo lời của người thân, bé Phùng Anh Ca, sinh năm 2012, bị trao nhầm khi sinh tại Bệnh viện Đa khoa huyện Ba Vì.
Cuối cùng đến cuối năm 2018, sự việc mới được phát hiện, bé anh Ca mới đoàn tụ với phía gia đình.
Thời gian đầu, bé còn bỡ ngỡ nên chị H đã nghỉ việc ở nhà chăm sóc, làm thân với con.
Mong bù đắp những ngày tháng mà cháu ca không được ở bên bố mẹ ruột.
Người bác tâm sự.
Sau đó, cháu anh ca quấn quýt bố mẹ, yêu thương em trai lắm.
Hai cháu bị trao nhầm, sau đó cũng chơi thân với nhau.
Ngày lễ Tết, bố mẹ các cháu đều cho cả hai gặp nhau, coi như là con của cả hai nhà.
Hai gia đình thường xuyên gặp nhau, chia sẻ những câu chuyện trong cuộc sống.
K và M xem nhau như là anh em ruột, mỗi lần đi chơi đều quyến luyến nhau.
Theo lời của anh Tê, bé Ca khi đoàn tụ bố mẹ ruột, dù còn nhiều bỡ ngỡ.
Nhưng thích nghi rất nhanh, vui vẻ và năng động.
Anh đau xót cho hay, đứa trẻ ngoan ngoãn, lễ phép, nhưng không may qua đời khiến tôi rất xót xa.
Mỗi khi về thăm nhà, tôi đều đưa cháu đi chơi và mua quà.
Hai đứa trẻ được nhận xét là sống tình cảm.
Mỗi dịp lễ Tết đều cùng đi chơi và liên hoan.
Hai bên gia đình cũng xem nhau và xem các cháu từng là thành viên trong nhà, nhận là con nuôi.
Cùng ngày, lãnh đạo Ủy ban nhân dân thị trấn Tây Đằng cho biết.
Một trong số các nạn nhân tử vong là cháu bé bị trao nhầm cách đây nhiều năm.
Tại Bệnh viện Đa khoa huyện Ba Vì.
Ngay khi nắm được thông tin, chính quyền địa phương cùng với các cơ quan đoàn thể.
Đại diện nhà trường đã đến động viên, chia sẻ và hỗ trợ một phần kinh phí.
Để gia đình lo hậu sự cho các nạn nhân.
Trước sự ra đi đột ngột của ba mẹ con sau cú va chạm với xe tải và đám tang đẫm nước mắt này.
Hy vọng mỗi chúng ta để thực hiện được an toàn giao thông thì cần tự xác lập cho mình.
Ý thức trách nhiệm về việc chấp hành những quy định khi tham gia giao thông.
Phía trước tay lái là cuộc sống.
Hãy nhớ và luôn có ý thức trách nhiệm, giữ an toàn giao thông cho người khác.
Ở mọi lúc mọi nơi để không có sự việc đáng tiếc xảy ra.
Như vụ việc trên.